Xuất ngũ đang hưởng chế độ trợ cấp hàng tháng theo quy định tại quyết định số 142/2008 QĐ-TTg, quyết định số 38/2010 QĐ-TTg. Quân nhân, người làm công tác cơ yếu hưởng lương như đối với quân nhân đã phục viên, xuất ngũ, thôi việc đang hưởng chế độ trợ cấp hàng tháng theo quy định tại quyết định số 62/2011 QĐ-TTg.